Những thông tin về giá cả thị trường như giá lợn hơi và sầu riêng giảm.
Các sản phẩm điện lạnh tại Hà Nội cũng được điều chỉnh giảm giá khá sâu.
Giá thịt lợn hơi hôm nay ngày 28 tháng 8 tiếp tục giảm từ 1.000 đến 4.000 đồng một kg trên cả nước.
giao động trong khoảng 78 đến 83 đồng một kg.
Tại một số tỉnh như Tuyên Quang, Vĩnh Long, Bạc Liêu, giá lợn hơi được thu mua với mức thấp 78.000 đồng một kg.
Còn tại Bình Phước, Bình Thuận, Ninh Thuận, Tiền Giang, giá lợn hơi ở mức 83.000 đồng một kg.
Giá sầu riêng bán tại chợ giao động ở mức 60.000 đồng một kg đến 85.000 đồng một kg.
Giá cao nhất là sầu riêng Ri 6 hạt lép trái lớn.
Tại siêu thị, giá sầu riêng ở mức 59.900 đồng một kg.
Sầu riêng xuất khẩu giảm gần 88% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đây là mức giảm mạnh nhất trong các mặt hàng trái cây xuất khẩu của Việt Nam trong nửa đầu năm nay.
Nhiều sản phẩm TV, tủ lạnh, điều hòa, nồi chiên không dầu đang được các siêu thị điện máy trên địa bàn Hà Nội điều chỉnh giảm giá khá sâu.
Có sản phẩm giảm tới 50%.
Cụ thể TV màn hình LED 65 inch giảm giá 55.
Các mẫu tủ lạnh dung tích lớn, loại hai cánh và side by side cũng được giảm từ 17 đến 30%.
Tuy nhiên lượng khách hàng vẫn thưa vắng.